Chung tay hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Mới đây, Bộ đội Biên phòng Tp Hcm đã đến thăm, hỗ trợ chi phí cho những trường hợp.
Người bán vé số trên địa bàn huyện Cần Giờ.
Thị trấn Cần Thạnh có hơn 30 trường hợp người dân mưu sinh phụ thuộc vào việc bán vé số lưu động.
Dịch bệnh kéo dài, cuộc sống ngày càng khó khăn hơn do không có thu nhập.
Trong khi hầu hết họ đều thuộc diện hộ nghèo và cận nghèo.
Bộ đội Biên phòng tp Hcm đã thăm và trao tặng mỗi trường hợp một phần quà trị giá 400.000 đồng.
Gồm nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu.
Ngoài ra còn tặng khẩu trang kháng khuẩn và dung dịch nước rửa tay cho người dân trên địa bàn.
Thị trấn Cần Thạnh còn hơn 650 hộ nghèo và cận nghèo.
Gần đây, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cần Thạnh đã vận động nhiều hộ dân.
Cùng tham gia cắt may miễn phí hàng ngàn khẩu trang và trao tặng cho cộng đồng phòng chống dịch COVID-19.